Không chỉ gây sạt lở, chia cắt cục bộ tại tỉnh Quảng Nam mà mưa lớn trong hai ngày mùng 8 và mùng 9.
Cũng gây ra một đợt lũ lớn trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Cho đến sáng ngày hôm qua, có sông ở Quảng Ngãi, nước lũ dâng cao vượt báo động 3 gây chia cắt nhiều vùng dân cư.
Nước lũ trên sông Vệ của tỉnh Quảng Ngãi đã vượt báo động 3.
Trong đêm ngày 8 tháng 11, hàng trăm hộ dân ở xã Hành Dũng, huyện Nghĩa Hành.
Nước lũ tràn vào nhà, ngập sâu trên 1 mét, giao thông ở nhiều khu vực bị nước lũ phong tỏa.
Đài khí tượng thủy văn tỉnh Quảng Ngãi sáng nay tiếp tục phát đi cảnh báo.
Mưa to đến rất to còn tiếp tục xảy ra tại tỉnh Quảng Ngãi nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo các địa phương.
Tập trung ứng phó đợt lũ mới này, hạn chế thiệt hại về người và tài sản do thiên tai gây ra.